Thưa quý vị, cách đây 70 năm, ngày 15 tháng 7 năm 1950, Bác Hồ đã giao nhiệm vụ cho Đoàn Thanh niên Cứu quốc Việt Nam.
Tổ chức một đội thanh niên tập trung dài ngày phục vụ chiến dịch lấy tên là đội thanh niên sung phong.
Phù hợp với đặc điểm của thanh niên, luôn hăng hái sung phong đi đầu trong mọi nhiệm vụ.
Quyết định lịch sử ấy đã khai sinh cho đội thanh niên xung phong công tác trung ương đầu tiên.
Tại núi Hồng, xã Yên Lãng, huyện Đại Từ, tỉnh Thái Nguyên.
Lời Bác dạy, không có việc gì khó, chỉ sợ lòng không bền, đào núi và lấp biển, quyết chí ắt làm nên.
Thanh niên sung phong Việt Nam đã công hiến công sức, trí tuệ, máu xương và tuổi thanh xuân.
Góp phần cùng toàn quân toàn dân làm nên những chiến công oanh liệt trong các cuộc kháng chiến.
Bảo vệ chủ quyền và xây dựng đất nước.
Hôm nay, nhân kỷ niệm dấu mốc đặc biệt này, mời quý vị cùng chúng tôi nhìn lại những hình ảnh.
Của những năm tháng hào hùng và lắng nghe những ký ức về một thời gian khó nhưng rực lửa ấy.
Ngày 15 tháng 7 năm 1950, nhằm phục vụ cho công cuộc kháng chiến cứu nước.
Một lực lượng xung kích đã được sáng lập, đó là lực lượng thanh niên xung phong Việt Nam.
Giữa những năm tháng đầy khó khăn, ác liệt của cuộc chiến, thế hệ thanh niên trẻ khi ấy.
Vẫn háo hức tham gia với tinh thần sụp sôi và ý chí của tuổi trẻ.
Trong suốt nửa thế kỷ, lực lượng thanh niên xung phong là biểu tượng rực rỡ của chủ nghĩa anh hùng cách mạng.
Và tinh thần yêu nước của thanh niên Việt Nam.
Tôi nhận được hai cái giấy gọi, một giấy gọi đi học đại học nước ngoài.
Một giấy gọi đi thanh niên xung phong. Và tôi đã chọn cái giấy gọi đi thanh niên xung phong.
Cái địa điểm làm việc của chúng tôi thì gồm có.
Nghệ An, Hà Tĩnh, Quảng Bình. Và nhiệm vụ thì là mở đường.
San lấp hố bom và bảo đảm cho cái giao thông thông suốt trong mọi tình huống.
Sẽ chẳng một ai quên những hình ảnh của 10 nữ thanh niên xung phong hy sinh ở ngã ba Đồng Lộc.
Hơn 300 thanh niên xung phong hy sinh trên tuyến đường 1C huyền thoại.
Hay 13 nữ thanh niên xung phong hy sinh ở Chuông Bồn, Đô Lương, Nghệ An.
Và còn rất, rất nhiều.
Đồng chí đã bỏ lại một phần máu thịt, bỏ lại tuổi thanh xuân nơi chiến trường ác liệt.
Đi như vậy là 4 năm hoàn thành nhiệm vụ xong về được đi học.
Nhưng nhìn lại cái quá trình đấy tôi không có điều gì ân hận.
Và nếu như được đi nữa tôi cũng sẵn sàng.
Bởi vì đó là trách nhiệm.
Nói đến đây tại sao tôi cảm động? Vì tôi nhớ đến các đồng chí hy sinh để chúng tôi còn sống, để được trở.
Mang trong mình trái tim rực lửa cách mạng với phẩm chất cao quý của bộ đội Cụ Hồ.
Những chàng trai, cô gái trong độ tuổi thanh xuân đã làm nên biết bao kỳ tích và huyền thoại.
Góp phần quan trọng trong chiến thắng lịch sử Điện Biên Phủ và đại thắng mùa xuân năm một nghìn chín.
Thống nhất đất nước, bảo vệ toàn vẹn chủ quyền lãnh thổ thiêng liêng của Tổ quốc.
Bảy mươi năm qua, trên 650 thanh niên xung phong đã gắn bó máu thịt.
Với cách mạng trên nhiều mặt trận, vượt qua bao gian khó, gian khổ, hy sinh mất mát, hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao.
Họ chính là những tấm gương sáng ngời với chí khí anh hùng cách mạng, tinh thần lạc quan cách mạng, cống hiến cả tuổi thanh xuân và máu xương cho Tổ quốc.
Nay, những cựu thanh niên xung phong tuổi đều đã cao nhưng vẫn giữ vững được tinh thần sung kích ngày nào.
Với tinh thần ấy, các cựu thanh niên xung phong đã không ngừng phát huy vai trò của mình trong các phong trào thi đua, các hoạt động xã hội.
Trở thành tấm gương sáng, dẫn dắt và truyền lửa cho thế hệ thanh niên trẻ sau này.
Chiến tranh dù đã lùi xa nhưng vẫn còn đó nỗi đau, sự mất mát không gì bù đắp nổi, không thể diễn tả bằng lời.
Hàng nghìn đồng đội đã nằm lại nơi chiến trường.
Bởi thế mà nỗi day dứt khắc khoải chưa bao giờ nguôi trong tâm khảm của những người thanh niên xung phong năm xưa.
Tiếng gọi từ trái tim thôi thúc họ lên đường thăm đồng đội.
Tri ân, giúp đỡ nhau trong cuộc sống hiện nay.
Đó chỉ là một phần nhỏ trong rất nhiều những hoạt động vì nghĩa tình đồng đội, đền ơn đáp nghĩa mà các cựu thanh niên xung phong đang làm.
Với mong muốn thế hệ trẻ lấy đó làm tấm gương học tập và noi theo.
Dưới sự lãnh đạo của Đảng và đặc biệt là sự chỉ đạo là một cách sáng tạo của Chủ tịch Hồ Chí Minh lập ra cái lực lượng thanh niên xung phong.
Và từ đó có thể.
Nó là huy động được cái sức trẻ vào cái nhiệm vụ chiến đấu, phục vụ chiến đấu.
Cũng như nhiệm vụ là xây dựng cái chủ nghĩa xã hội ở miền Bắc và làm hậu phương lớn để phục vụ cho miền Nam.
Có thể nói rằng lực lượng thanh niên xung phong Việt Nam đã được Đảng, Nhà nước và nhân dân chúng ta trao tặng cái danh hiệu cao quý là danh hiệu anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân.
Tiếp nối truyền thống của thế hệ cha ông đi trước.
Tuổi trẻ hôm nay không ngừng học tập, rèn luyện, tu dưỡng phẩm chất đạo đức, chính trị, tin tưởng vào con đường cách mạng mà Đảng, Bác Hồ và các thế hệ thanh niên đi trước đã lựa chọn.
Kết thúc truyền thống vẻ vang 70 năm của lực lượng biên phòng Việt Nam.
Tuổi trẻ của Thanh niên Xung phong, lực lượng Thanh niên xung phong Trung ương luôn phát huy tinh thần cao độ, thực hiện những nhiệm vụ chính trị mà Đảng và Nhà nước giao phó.
Thì hiện nay lực lượng thanh niên Việt Nam đã thực hiện những nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Tham gia giữ gìn an ninh trật tự an toàn địa bàn toàn xã hội.
Thì đây là một việc làm hết sức ý nghĩa, thể hiện vai trò xung kích của tuổi trẻ trong công cuộc dựng xây đất nước và hội nhập quốc tế.
Cái tinh thần thanh niên xung phong của các thế hệ trước trong các cuộc kháng chiến chống Mỹ, chống Pháp cũng như trong thời đại hiện nay được tái hiện rất là mạnh mẽ.
Tự em cảm thấy là mình có một cái ý thức cần phải học tập rèn luyện, trau dồi đạo đức cho bản thân.
Đó cũng là những cái hoạt động thiết thực để có thể tiếp nối cái truyền thống thanh niên xung phong của các thế hệ trước.
Cũng như là phát triển nó mãi về sau này ạ.
Nhìn lại quá khứ oanh liệt, hào hùng, để thế hệ thanh niên trẻ ngày nay tiếp nối ngọn lửa truyền thống ấy.
Giữ vững tinh thần sung kích trên mọi mặt trận, xây dựng đất nước anh hùng ngày càng giàu đẹp và văn minh.